Gây thương tích nặng, án mạng hoặc gây mất an ninh trật tự ở trên địa bàn. À, cô ơi, cho cháu hỏi đường đến chợ Diêm Gỗ vậy ạ?
Dạ vâng ạ, cảm ơn ạ.
Bước chân giang hồ đưa Đức gặp gỡ lại cố nhân.
Người đã dìu dắt cho hắn công ăn việc làm.
Khi đang lạ nước lạ cái, chân ướt chân ráo đặt chân lên thành phố.
Và cuối cùng trở thành nhân vật thân tín trong đường dây tín dụng đen của.
Ơ Đức, sao mày lại ở đây?
Mặt mũi mày sao thế này?
Có mấy thằng nó quây em ấy mà, không sao.
Thôi được rồi, chờ tao một chút.
Tao vào xin nghỉ rồi anh em ra làm cốc bia.
Dạ vâng anh ơi.
Nhưng trước khi phát triển công việc mới.
Miếng ăn hàng ngày vẫn là điều cần kíp hơn cả.
Em bây giờ bị đuổi học rồi.
Cho nên mới mò lên đây kiếm ăn.
Anh xem có cách gì thì bày cho em với.
Bày kế gì?
mày thích về bà nội
mày thích về bà nội
Lương cao.
Đi bốc xếp với tao.
Như anh em mình tập võ bao nhiêu năm trời.
Sức khỏe hơn người đúng là phù hợp với cái công việc này.
Nào, uống đi.
Như anh thì không nói làm gì.
Nhưng chúng mày cũng thuộc loại ăn học cẩn thận.
Anh biết em đấy.
Cứ nóng lên là không kiềm chế được.
Nhưng lần này ra chợ.
Mày kìm xuống cho tao.
Em sẽ cố gắng.
Trong cuộc sống.
Thì một cái tình cảm tự nhiên.
Giữa con người với nhau.
Người ta thường có một cái gắn kết.
Về mặt cái tình cảm gia đình dòng.

Hoặc là quê hương bản quán hoặc nghề nghiệp.
Cho nên là trong những trường hợp.
Mà người ta gặp nhau.
Ở một cái thời điểm nó đặc biệt.
Và khi có một cái liên kết tự nhiên.
Như là đồng hương.
Hoặc là đồng ngũ.
Hoặc đồng môn.
Hoặc như có những quan hệ xã hội nào đó.
Thì người ta thường dễ.
Có một sự gần gũi.
Và qua đó.
Có cái sự liên kết về mặt tình cảm.
Liên kết về quan hệ, liên kết về công việc.
Và trong trường hợp này cũng vậy.
Đối tượng Đức cũng đã được.
Những người người ta đồng hương.
Đã giới thiệu tạo điều kiện cho mình.
Có một cái công ăn việc làm.
Dù nó ở cái địa bàn không phải là công ăn việc làm.
Mang tính chuyên môn cao.
Nhưng nó có thể đáp ứng được.
Một phần nào cái nhu cầu việc làm và thu nhập.
Cũng như ổn định bước đầu về đời sống.
Ê đằng kia.
Thằng Út, tao gọi mày đấy.
Anh gọi em à?
mày biết tao không

Không biết anh ơi.
Mày không biết tao sao nhìn mày khúm núm thế?
Em hèn quen rồi anh ạ.
Vâng, anh yên tâm.
Nó là em tôi.
Em này à?
Thế đã đóng tiền chưa?
Tiền gì anh ơi?
Nó là người mới.
Còn chưa được nhận tiền công cơ mà.
Thôi được rồi.
Để tao nói với bà chủ.
Tiền lương tháng này tao sẽ thu.
Còn bắt đầu từ tháng sau nó mới được nhận tiền lương.
Anh ơi, sao lại thế anh ơi?
Mày không phải hỏi sao.
Tưởng chừng sẽ được yên ổn.
Nhưng đám đầu gấu giật ba lô của Đức lúc trước lại xuất hiện.
Còn đừng sửng cồ với tao.
Hiểu chưa?
Chúng bảo kê cho các tiểu thương ngoài chợ.
Chịu khó cho làm đi.
Đức cũng không phải là ngoại lệ.
Sau này quen nhau sẽ dễ.

Tính nổi loạn không dễ gì Đức chấp nhận để mấy tay giang hồ vặt ăn hiếp.
Một lần nữa, Đức lại phải dùng nắm đấm để bảo vệ mình.
Và những quyền lợi tất yếu mà hắn xứng đáng có được từ công việc bốc vác nặng nhọc.
Mấy thằng chúng mày hôm trước ăn đòn chưa đủ à?
Sao mày lại biết bọn này?
Hôm trước em vừa đập mấy thằng này xong.
Thế thì chia thôi.
Chúng ta biết là những đối tượng mà đã tổ chức trộm cắp, cướp giật, trấn lột tài sản.
Đây là những đối tượng cũng là có một cái bản chất xấu xa.
Bản chất liều lĩnh.
Và thường có hành động trái pháp luật.
Cho nên những đối tượng này cũng không phải là dạng vừa.
Cũng rất là ngang tàng và manh động.
Mấy thằng ôn này nó tẩn anh em mình cũng ra trò ấy nhỉ.
Em xin lỗi anh nhá.
Lỗi phải gì?
Công việc này dễ kiếm.
Tìm đâu chả được.
Nhưng mà chính vì kiếm đâu cũng được ấy.
Nó đuổi mình lúc nào cũng được.
Em có buôn chuyện với mấy bà hàng khô ấy.
Các bà ấy nói.
Nếu chịu khó đi xa.
Mà gom hàng về chợ bán.
Thì cũng có lãi đấy anh ạ.
Nhanh mồm nhanh miệng gớm nhỉ.
Mình làm gì có vốn.
Cái này ý, em thấy là vốn ít.
Mà lãi thì trong ngày.
Thế ở đây.
Không có chỗ nào cho vay nóng mà anh.
Trước thì cũng có.
Đợt này bị công an dẹp hết rồi.
Chưa có chỗ nào làm.
Tiền cũng không nhiều.
Chẳng lẽ lại về quê lấy?
Tiền tàu xe rồi mất thời gian.
Tính ra lại chả bỏ.
Tao có chỗ này.
Đi theo ta.
Với tính cách mà.
Balila.
Dù có một sự ổn định nào đó.
Nhưng khi gặp hoàn cảnh bất lợi.
Nhất là đại.
Trực tiếp đối diện.
Với những con người.
Những cái đối tượng.
Mà đã từng có mâu thuẫn lớn.
Từng có sự tranh chấp.
Những xung đột đó.
Chưa được giải quyết.
Và lại có thêm những cái mối tác động mới.
Những cái điều kiện mới nảy sinh.
Nó làm tăng thêm sự mâu thuẫn.
Nó tăng thêm sự kích động.
Và khơi dậy.
Cái sự thù hằn với nhau.
Thì những đối tượng này.
Thường sẵn sàng lao vào nhau.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Mà bất chấp hậu quả.
Dẫn đến chết người.
Có thể dẫn đến thương tích.
Có thể dẫn hủy hoại tài sản.
Có thể dễ bị bắt vào tù.
Nhưng các đối tượng không cần nghĩ đến.
và lúc đó
Lúc ấy.
Tất cả chỉ co lại.
Đó là sự trả thù lẫn nhau.
Lang bạt kiếm miếng cơm khó nhọc.
Đức hiểu giá trị đồng tiền.
Chính vì thế.
Khao khát làm giàu.
Để thoát khỏi cuộc sống cùng cực.
Luôn là động lực.
Để hắn cố gắng.
Song lực bất tòng tâm.
Đức cuối cùng.
Đành phải nhờ vả.
Vào sự giúp đỡ của người đồng hương.
Một tay cáo già.
Trong giới tài chính tín dụng đen.
Và chính thức từ đây.
Đức bước chân vào giang hồ.
Bọn em chào anh ạ.
Anh em uống gì?
Em thôi anh ạ.
Anh cứ kệ bọn em.
Em của anh Mạnh ạ.
Đức mới ra ngoài làm ăn hả em?
Là em của em.
Có vợ ở xa đến.
Là lợi ích, lợi nhuận, mục đích kinh tế.
Và với cái bản chất.
Côn đồ, bản chất lưu manh.
Thì dù có được tạo điều kiện đến đâu.
Và không được kiềm chế.
Thì cái máu tham.
Các thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt để tạo ra lợi nhuận.
Lớn hơn, kể cả những người mà.
Có thể có quan hệ làm ăn với họ.
Và kể cả những đối tượng mà có thù.
Oán và mâu thuẫn.
Tranh chấp với họ, kể cả những người đã giúp đỡ họ.
Nói, cần bao tiền?
10 triệu đủ không?
Cứ vay 20 triệu cho chắc anh.
Bọn em cũng làm ăn nhỏ lẻ.
Chưa cần nhiều vốn.
Anh cho em vay.
hai trăm linh triệu á
200 triệu thì làm ăn được gì?
Anh cho chú vay 300.
Anh ơi, bọn em cảm ơn anh.
Chắc chắn chúng em sẽ gửi anh đúng.
Em cảm ơn.
Bọn em.
Cảm ơn anh.
em chào anh
Em chào anh.
Mở rộng các quan hệ.
Lợi dụng các quan hệ.
Đồng thời là che giấu cái âm mưu của mình, che giấu mục đích của mình.
Để có được một cái vị trí, để có được một cái địa bàn, để có được cái môi trường thuận lợi.
Qua đó và thực hiện cái hành vi trái pháp luật của mình một cách an toàn nhất, hiệu quả nhất.
Vì vậy, mọi thủ đoạn dù là tàn bạo, dù là dã man, hoặc là bất chấp nghĩa tình, bất chấp đạo đức.
Các đối tượng đều có thể sử dụng.
Những đối tượng càng có sự hiểu biết rộng, càng có cái quá trình phạm tội dài.
Thì chúng càng có kinh nghiệm trong việc đạt được cái mục đích trái pháp luật của mình.
Anh ấy, anh bị cái là thật thà quá.
Em mà không cản anh kịp ý, anh là nói ra 20 triệu rồi.
Mà ông này ông làm gì mà ông ấy tốt thế nhở?
Anh nói cho chú nghe, ông này chỉ kinh doanh nhà hàng khách sạn thôi.
Không phải như mấy gã lưu manh mà chú đánh đâu.
Anh em mình không dây được đâu.
Thực ra ấy, em không định qua bạn.
Đồng ý. Có nhiều tiền thì mình lại làm cái khác.
Thế chú định làm gì mà vay nhiều tiền thế?
Anh em mình buôn đồ khô, đâu cần nhiều tiền thế.
Ít tiền thì mình mới phải đi buôn đồ khô.
Nếu có nhiều tiền thì mình lại làm cái khác.
Đâu nhất thiết phải như thế.
Thế chú định làm gì?
Anh có nhớ anh nói với em là khu này không có thằng nào cho vay lãi ngày không?
Không thằng nào làm thì anh em mình làm.
Không quan trọng là được hay không.
Quan trọng là mình có dám làm hay không.
Anh dám không?
Sao không dám?
Có thế chứ.
Tội phạm bao giờ cũng phát từ những cái hành vi nhỏ ban đầu.
Và cái quá trình mà tham gia vào các vụ phạm tội.
Thì các đối tượng thường tích lũy.
những cái kinh nghiệm những cái phương thức
Kinh nghiệm, những phương thức.
Những thủ đoạn.
Để tìm mọi cách mở rộng hoạt động.
Khẳng định vị thế.
Cái vai trò của mình trong giới giang hồ.
Đồng thời thu được nhiều lợi nhuận.
Bởi vì hầu hết các đối tượng phạm tội.
Thì đều muốn thể hiện vai trò anh chị.
Là ông trùm.
Muốn khẳng định vai trò ông trùm.
Và khống chế tay chân.
Cho nên là nhiều đối tượng ban đầu chỉ là những hành vi phạm tội nhỏ.
Nhưng không được rèn luyện.
Không được đấu tranh.
Không được xử lý.
Và đối tượng là trong quá trình đó trượt.
Trên con đường tội lỗi.
Thì hình thành các đường dây tội phạm.
Nhưng các băng tội phạm, các ổ tội phạm.
Các nhóm tội phạm.
Những đường dây tội phạm lớn.
Và thậm chí có nhiều đối tượng là không chỉ dừng lại.
Một loại tội phạm.
Tức là gây ra nhiều loại tội phạm khác nhau.
Trên một địa bàn rất rộng.
Không chỉ trong một tỉnh.
Một huyện, một tỉnh.
Mà nhiều khi là liên tỉnh.
Và thậm chí xuyên quốc gia. Nhận được sự hỗ trợ từ người đồng.
Chuyện làm ăn không hẳn chỉ có những điều tốt đẹp.
Đức cũng không ngoại lệ.
Bởi công việc của hắn không chỉ là buôn tiền.
Mà thực chất hắn đang cắt cổ khách hàng.
Bòn rút đến tận xương tủy bằng phần trăm lãi ngày cao ngất ngưởng.
Và một chiến lược mới được vẽ ra.
Nhằm đảm bảo tận thu lợi nhuận.
Bảo toàn vốn liếng đã được Đức tính toán kỹ lưỡng.
Liên minh ma quỷ chính thức hình thành trên bàn nhậu.
Có thể nói là hết tình hết nghĩa đi.
Đến hôm nay các chú đến đây nói là.
Bị lừa hết cả vốn.
Bị lừa là việc của các chú.
Nhưng vốn của anh thì không mất được.
Anh có làm gì đâu mà mất.
Dạ anh Tiến.
Bọn em đội ơn anh rất là nhiều.
Cho nên bọn em đến đây để nói với anh rằng.
Tiền của anh không mất đi đâu được cả.
Tất nhiên là không thể mất được.
Tiền của anh.
Bọn em sẽ đòi về đầy đủ cả.
Không những thế.
Hôm nay chúng em đến đây.
Là muốn thưa với anh.
Một mối làm ăn.
Chỗ tiền đấy thì chắc chắn là chúng em sẽ chóc rồi.
Việc làm ăn đang tốt.
Chúng em muốn mở rộng địa bàn ra gấp 10 lần.

Trường ra thì em với anh Mạnh.
Không đủ người.
Cũng không có đủ tiền.
Cho nên bây giờ.
Chúng em muốn hợp tác với anh.
Sau này lợi nhuận.
Anh hưởng 5 phần.
Anh mạnh ba phần.
Em chỉ hai phần thôi.
Cùng với nhau.
Anh em mình nuốt trọn cả cái thành phố này.
Có khí khái.
Em mời anh.
Cho nó vay.
Không đòi được tiền thì sao?
Dù có tìm ra nhà nó.
Thì cũng chịu.
Anh em mình còn đang đi theo nó cơ mà.
Nếu mà mình thấy có gì không ổn ấy.
Thì mình đuổi theo lột lại vẫn còn kịp.
Em khẳng định với anh.
Đây là con gà.
Bởi vì dân lừa đảo chuyên nghiệp ấy.
Không bao giờ mang giấy tờ giả.
Đi lừa dân cầm đồ.
Với cả ngân hàng cả.
Bọn nó là dân chuyên nghiệp rồi.
Chỉ có những thằng ngu mới làm như thế này thôi.
Em bảo đảm với anh.
em không có đủ tiền
Là cái loại mà túng quẫn làm liều.
Dạng người nào thì túng quẫn làm liều.
Nợ ngập đầu à?
Thằng này chính là cái loại người đấy.
Nó là loại nợ ngập đầu.
Sao mình còn cho nó vay?
Người ta không đòi được.
Làm sao mình đòi được?
Ai nói với anh là người ta không đòi được?
Nó cố lừa tiền anh em mình.
Để mang về trả nợ đây thôi.
Cái khái niệm về túng quẫn ấy.
Nó hết sức là tương đối.
Em ví dụ với anh nhé.
Nếu anh nợ chồng nợ chất.
Sắp đến ngày phải trả.
Mà không có tiền thì anh có sợ không?
Tao không cha không mẹ.
Không vợ không con.
Người có mấy chục cân thịt đây.
Bán được đi đâu thì bán.
Đấy là cái điểm khác nhau giữa anh với cả nó đấy.
Anh tứ cố vô thân.
Anh chả sợ gì cả.
Nhưng cái thằng này nó vẫn phải cố mang tiền về trả nợ.
Là nó vẫn còn cái gì đấy để sợ.
Ví dụ như là.
Nó có gia đình chẳng hạn.
Nó sợ mất.
Cho nên là người ta đòi được.
Mình cũng đòi được.
Nó sợ người ta.
Nó sẽ còn sợ mình hơn nữa cơ.
Bởi vì anh em mình chuyên nghiệp hơn.
Anh em mình chuyên nghiệp.
Về đến nhà nó rồi kìa.
Nhà cửa cu cậu đàng hoàng quá nhỉ.
Trong các nhóm nạn nhân.
Của tội phạm.
Tín dụng đen đấy.
Thì có một bộ phận không nhỏ.
Đấy là những người.
Mà ham chơi.
Cờ bạc đề đóm.
Rồi là đua đòi.
Để thỏa mãn.
Cái nhu.
Cầu.
Mà các đối tượng đó.
Đang mong muốn.
Như là thua bạc.
Cần tiền để đánh bạc.
Cần tiền thì ăn chơi.
Để mua sắm.
Những cái phương tiện.
Mà nó vượt quá khả năng thu nhập của họ.
Để giải quyết những mục đích khác.
Để đảm bảo guồng quay bẫy nợ hoạt động trơn tru.
Đức và Mạnh không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Nhằm kiểm soát nguồn lợi nhuận khổng lồ.
Kể cả việc bắt cóc con tin.
Tay ma cô tưởng chừng đã lừa được Đức và Mạnh.
Khi cầm cố sổ đỏ giả.
Đã bị thoách vị.
Và một màn ép lãi kinh hoàng đã diễn ra.
Với kịch bản đã được cả hai chuẩn bị.
Một cách hoàn hảo.
Bởi không ai khác.
Bọn chúng chính là những con kền.

đưa nó lên xe
Các anh là ai? Các anh bắt nhầm người em.
Em có làm gì đâu ạ.
Bắt nhầm người à?
Có phải mày đây không?
Bây giờ thì mày nhớ chưa?
Anh em nhớ rồi.
Thằng con trai.
Ngoan của bố mẹ.
Không muốn bố mẹ bị sốc.
Không muốn bố mẹ già.
Phải oằn lưng làm trả nợ mình đúng không?
Có hiếu lắm.
Bọn anh thì rất tôn trọng chú.
Nhưng cái nào phải ra cái nấy em ạ.
À, em chưa hiểu ạ.
Bao nhiêu nhỉ?
Cả gốc cả lãi.
Cộng với 30.
Công sức của anh em tao đuổi mày mấy hôm nay nữa.
134 triệu. Đếch thì lẻ thế nhở? Cho
300 đi, 300. Anh.
Em mới vay có mấy tuần.
Sao lại là 300 rồi ạ?
300. Dạ rồi ạ. Các anh để em xoay ạ.
Em xoay á?
Hay là mày xoay lưng một cái.
Mày lại lẩn luôn.
Dạ không ạ, anh ơi, em không dám.
Anh còn cầm sổ đỏ.
mày nói cái này ạ
mày nghĩ bọn anh ngu lắm

Mày nghĩ bọn anh ngu lắm đúng không?
Dạ không. Bỏ 120.

Để cầm về cái đống giấy lộn này á?
Dạ không ạ.
Để anh nói cho mày biết.
Đủ rồi anh ơi.
Em chơi với mấy thằng làm giấy tờ giả ở Hà Nội.
Em biết mà.
Nó dám mang giấy tờ giả đến cầm.
Anh em mình sẽ thu được cả vốn.
Đòi cả cái chi phí phải đi đòi nợ.
Thậm chí nó phải bồi thường về tinh thần.
Cho anh em mình nữa cơ.
Giờ mày đã hiểu chưa thằng ngu?
Bọn anh không những cho mày vay tiền.
Bọn anh còn đi theo mày về tận nhà.
Nhà máy ở số.
4 ngõ Chợ Cầu đúng không?
Có 4 người.
Ông bà già.
Với cả ông anh đi làm ở Đài Loan.
chịu tự nhiên là
Nay chưa về nữa.
Anh nói với chú này.
Anh hoàn toàn có thể.
Mang đống giấy tờ giả này đến tận nhà.
Vứt xuống mặt bố mẹ chú.
Em xin anh, anh đừng làm thế.
Bố mẹ em.
Hoặc là anh có thể mang đến công an để kiện chú.
Anh vẫn đòi được nợ như thường.
Em chết mất, anh đừng, em xin anh ạ.
Anh mới nói.
Anh muốn cho chú một cơ hội để làm lại cuộc đời.
Chú hiểu không? Vâng. Chưa? Em hiểu rồi. Rồi.
Té đây.
Ah.
Anh vẫn không hiểu.
Tại sao chú không làm như những gì chú nói?
Tại sao không chóc nhà bố mẹ nó?
Hoặc đưa nó lên công an.
Ôi, làm thế để làm gì anh?
Thằng này nó nợ ngập đầu.
Nó do cờ bạc.
Mà chó ấy, không bao giờ chừa được cái tật ăn cứt.
Vài hôm nữa.
Nó lại nợ ngập đầu thôi.
Lúc đấy mình lại cho nó vay.
Tại sao chú bảo?
Chú cho nó cơ hội để làm lại cuộc đời cơ mà.
Cho nó cơ hội để làm lại cục nợ to.

Chú mới là thằng.
chú mới là thằng ác ma
Như là một số học sinh sinh viên.
Là thường tham gia.
Cá độ bóng đá.
Rồi sử dụng ma túy.
Hoặc là ăn chơi đua đòi.
Cho nên là cần phải có tiền để vay.
Và khi họ đã cần nhu cầu như vậy.
Thì họ sẽ tìm đến tín dụng đen.
Và tín dụng đen cũng luôn luôn tạo ra một cái môi trường như vậy.
Cho nên là sẵn sàng chỉ cần một thẻ sinh viên.
Cũng có thể được vay tiền.
Vào cái lãi suất cao như vậy.
Và ở đây chúng ta cũng thấy một vấn đề là.
Nhiều học sinh, sinh viên.
Sa vào con đường tội lỗi.
Cũng chính từ cái việc vay tín dụng đen.
Ban đầu họ vay tiền để thỏa mãn cái nhu cầu có thật của họ.
Mà cái nhu cầu mà.
Mà nó không chính đáng đó.
Thì sau đó khi đã không trả nợ được.
Bị thúc ép.
Thì nhiều học sinh, nhiều sinh viên.
Đã trở thành tội phạm.
Đi trộm cắp.
Đi lừa đảo, đi cướp giật.
Và thực tế chúng ta thấy.
Đã có những sinh viên.
Đi giết người chỉ vì cái việc là phải trả nợ.
Cho tín dụng đen.
Cho hoạt động tín dụng đen.
Bởi vì các đối tượng tín dụng gây sức ép rất sức ép tối đa.
Hôm nay các chú đến đây.
Có việc gì đấy?
Chúng em có chút việc.
Cần xin ý kiến của anh.
Uống nước đi.
Dạ vâng ạ. Cảm ơn anh.
Có cái gì.
Chú nói đi.
Cái việc đi đòi nợ ấy.
Nó không phải là chỉ có đi đe dọa người ta.
Việc đòi nợ.
Chúng ta cần phải hiểu được khách hàng của chúng ta.
Các con nợ ấy.
Họ sợ hãi điều gì?
Họ yêu quý điều gì?
Và họ có còn tiềm năng để vay của mình tiếp hay không.
Hay đã cạn kiệt rồi.
Tất cả cái sự này.
Nó cần một cái sự phân tích cực kỳ tinh tế và chuyên nghiệp.
Trong thời gian vừa qua.
Thì các anh em đã nắm rất là vững.
Cái nghiệp vụ đi thu nợ rồi.
Cho nên cái việc cho vay của anh em mình bây giờ cực kỳ an toàn.
Em muốn nói đến cái việc mở rộng thị trường anh ạ. Cả thành phố này có hàng mấy triệu dân, trong đó có hàng bao nhiêu con bạc, bao nhiêu người cần tiền để trả cho ngân hàng, bao nhiêu người cần tiền để trả lương cho nhân công.
Và làm thế nào để họ biết đến chúng ta? Anh em mình cần phải tiếp thị nhiều hơn nữa. Phát tờ rơi này, rồi tiếp thị trên internet này, thậm chí là còn truyền miệng nhau nữa.
Làm thế nào để mọi ngóc ngách trong thành phố này biết đến anh em mình. Và em thấy còn có một thị trường có tiềm năng cực kỳ lớn nữa.
Thị trường nào?
thị trường người nghèo anh ạ
Anh ạ. Người.
Cũng có nhu cầu á? Họ không.
được chú nghiên cứu đi

Cứu đi. Anh thấy cũng có tiềm năng đấy.
Khi liên minh cho vay nặng lãi của Tiến, Đức, Mạnh đã ổn định, đám đàn em cũng được chiêu mộ rầm rộ với mục đích duy nhất, đó là chóc cho được các con nợ bằng mọi cách trả tiền cho chúng.
Không đồng nào thất thoát, không có ai là ngoại lệ, tất cả chỉ là con nợ khi đã chót cầm tiền của chúng.
Tuy nhiên, hoạt động của nhóm tín dụng đen do Đức cầm đầu không qua được tai mắt quần chúng nhân dân.
Bởi các hành vi bắt cóc.
Đánh đập, xiết nợ cho vay nặng lãi của bọn chúng đã vi phạm nghiêm trọng luật pháp và các quyền bảo hộ công dân.
Khi người vay đã vay được tiền.
Thì các đối tượng phải tìm mọi cách để lấy được cả lãi.
Cả vốn cả lãi.
Mà cái lãi suất rất cao như vậy.
Và phần lớn những người mà vay lãi suất cao như vậy thì thường mất khả năng chi trả.
Bởi vì nó chồng lên, lãi suất nó chồng lên, cái số nợ càng ngày càng lớn lên.
Thì cái khả năng trả nợ của người vay càng khó khăn.
Vậy là tâm lý phổ biến, cái thủ đoạn phổ biến của các đối tượng cho vay là áp lực tối đa.
Lên người vay bằng mọi biện pháp, bằng mọi thủ đoạn.
Đó là gì?
khống chế đe dọa bằng mọi biện pháp bằng mọi thủ đoạn
Bằng điện thoại, đổ chất bẩn vào nhà.
Cho đối tượng côn đồ đến đe dọa.
Siết tài sản.
Rồi đưa quan tài đến nhà, đưa vòng hoa đến nhà.
Rồi là đưa lên mạng xã hội.
Thậm chí là các đối tượng còn trực tiếp đến gây rối.
Đe dọa hàng ngày.
Nguyễn Văn Giàu.
Tình hình thế nào chú?
Từ ngày dẹp được mấy bọn linh tinh.
Em thấy là.
Doanh số có vẻ tăng lên nhiều anh ạ.
Hiện tại bọn em đang chăn dắt là 38 đứa.
Tổng số tiền cho vay là gần 9.

Có thằng nào cụt vốn không?
Có chứ anh.
Tất nhiên là có rồi.
Điều rủi ro thì không thể tránh khỏi.
Nhưng bọn em vẫn đang cố gắng.
Thu hồi vốn về một cách nhanh nhất.
Chả có con nợ nào.
Mà bọn nó nói là bọn nó có tiền đâu.

Chúng tôi đã ghi chép đầy đủ lời khai của anh.
Tôi sẽ cho người điều tra về vụ việc này.
Bọn chúng rất hung hăng, không biết ngày mai thế nào.
Anh cho tôi lên đồn, tôi sợ lắm rồi.
Anh cứ yên tâm.
Từ nay trở đi.
Gia đình mình sẽ được an toàn.
Chúng tôi sẽ chặt vòng vây.
Nghĩa vụ bảo vệ người dân.
là trách nhiệm của chúng tôi
Thôi, anh cứ yên tâm nghỉ ngơi.
Vâng, cảm ơn anh.
Phải trả giá cho những hành vi trái lương tâm.
Đạo đức là tất yếu.
Đối với những kẻ sống trên mồ hôi nước mắt của người dân.
Chúng tôi nhận được tin báo từ người dân.
Các anh hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi.
mời các anh về bảo vệ
Làm việc.
Mời các anh về.
Trong trường hợp khó khăn.
Họ cần phải dựa vào gia đình, người thân, cộng đồng xung quanh.
Các tổ chức.
Và chính quyền địa phương.
Để có thể giúp đỡ.
Và giải quyết những khó khăn trước mắt.
Họ cũng có thể tiếp cận các tổ chức tín dụng.
Có thể sẽ giúp cho họ.
Có cách thức.
Tư vấn về cách giải quyết.
Hỗ trợ về mặt kinh phí.
Và ngăn ngừa những yếu tố rủi ro.
Do các hoạt động tín dụng đen mang lại.
Và qua đó.
Họ sẽ hạn chế.
Rơi vào cái bẫy.
Của các tổ chức tín dụng đen.
Và điều đó sẽ ngăn chặn được.
Những cái hậu quả đáng tiếc.
Cho chính bản thân họ.
Cũng như cho xã hội.
Khoảng 9 giờ.
ngày hai mươi hai tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Anh Nguyễn Thanh Ngọc.
Chú phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Chiểu.
Đến công ty Bắc Nghĩa Cường.
Để gặp Trần Mạnh Cường trả tiền lãi.
Mà anh đã vay trước đó.
Lấy lý do chậm trả lãi theo quy định.
Cường bắt anh Ngọc trả hết tiền gốc.
Và tiền phạt trả lãi chậm 8 triệu đồng.
Trong đó 5 triệu tiền gốc.
Triệu tiền phạt.
Cường ép anh Ngọc viết giấy cầm xe máy hiệu Vision.
Của anh đang đi với giá 8 triệu đồng.
và yêu cầu đem đủ tiền lên mới trả lại xe.
Chiều 6 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Mạnh Cường.
Và Lê Minh Đức cùng 24 tuổi.
Đều trú tại thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội để điều tra.